sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm dân tộc mường ở lòng
đặc biệt hơn cơ quan điều tra thu được một manh mối quan trọng là chứng minh thư nhân dân mang tên hà văn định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

đầu năm hai nghìn năm hà văn định đã bị gia quân từ lâu hiện không rõ tung tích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
xã cao ngạn cũng là địa bàn nổi tiếng của hà văn định